Đối tượng Châu Tuấn Hải, trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Tây Ninh.
Bắt giữ theo lệnh truy nã về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên, năm 1979, sau khi tham gia tổ chức phản động Đảng Tam Quốc.
Phục Quốc Liên minh Đông Á, Châu Tuấn Hải cùng đồng bọn gây ra nhiều tội ác với các mạng.
Đặc biệt là đêm ngày 26 tháng 3 năm 1980, Hải cùng đồng bọn tập kích làm chết hai chiến sĩ canh gác tại đập Đồng Cam.
Nhằm tránh sự truy bắt của lực lượng công an, hắn bỏ trốn khỏi địa phương vào tỉnh Tây Ninh.
Thì công an tỉnh Phú Khánh đã ra lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Châu Tuấn Hải.
Để che giấu hành vi phạm tội của mình, đối tượng đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Hoàng Minh.
Sinh năm 1958, quan hệ tốt với chính quyền địa phương và mọi người xung quanh.